Bộ Y tế tổ chức hội nghị tăng cường kiểm soát nhiễm khuẩn, phòng và kiểm soát lây nhiễm bệnh trong các cơ sở khám chữa bệnh.
Nhiễm khuẩn bệnh viện hay còn gọi là nhiễm khuẩn liên quan đến chăm sóc y tế là một trong những thách thức và mối quan tâm hàng đầu trên thế giới.
Nhiễm khuẩn bệnh viện đã và đang là gánh nặng cho người bệnh.
Các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn cầu, làm tăng tỷ lệ mắc bệnh, tỷ lệ tử vong, kéo dài thời gian nằm viện, làm tăng chi phí điều trị.
Chính vì vậy, kiểm soát nhiễm khuẩn có vai trò rất quan trọng trong khám chữa bệnh.
Trong thời gian qua, mặc dù ngành y tế đã có nhiều giải pháp để nâng cao chất lượng công tác kiểm soát nhiễm khuẩn trong các cơ sở khám chữa bệnh.
Tuy nhiên, công tác này vẫn còn gặp nhiều thách thức cả về nguồn lực và nhân lực.
Tại hội nghị, các chuyên gia y tế trong và ngoài nước đã cùng trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về công tác kiểm soát nhiễm khuẩn.
Đặc biệt là thực tế tình hình ở Việt Nam để đề xuất những biện pháp có hiệu quả trong thời gian tới.